Văn Sang, mỗi bị cáo 16 năm tù, Nguyễn Thị Đào 9 năm tù và Lê Thị Đỗ Quyên 3 năm tù. Vận chuyển 877 kg pháo các loại, hai đối tượng Nguyễn Quang Phúc và Vương Duy Thắng cùng trú tại thị trấn Chư Ti, huyện Đức Cơ vừa bị phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp với Bộ đội Biên phòng phát hiện bắt giữ tại chân đập thủy điện Sê San 4, làng Răng, xã Iao, huyện Iagrai.
Thời điểm bị bắt, hai đối tượng sử dụng xe ô tô biển kiểm soát 81B 01106 do Phúc điều khiển, Thắng đi cùng phụ xe.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô trên có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra.
Hai đối tượng mở cửa bên phụ bỏ chạy xuống bờ sông thì bị tổ tuần tra khống chế và bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra, trên xe có 28 bao tải bên trong chứa 559 hộp pháo các loại.
Xe ô tô không có giấy tờ được các đối tượng tháo rời ghế sau để vận chuyển pháo.
Bước đầu các đối tượng khai nhận được một đối tượng thuê vận chuyển số pháo trên từ chân đập thủy điện Sê San 4 về thành phố Pleiku tiêu thụ.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện và bắt giữ một xe tải vận chuyển số lượng lớn mỹ phẩm.
Linh kiện điện tử xuất xứ nước ngoài và không rõ nguồn gốc, trị giá hàng hóa khoảng 1,5 tỷ đồng.
Khoảng 12 h ngày 25 tháng 11, trên tuyến quốc lộ 91 đoạn thuộc xã An Phú.
Huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, tổ liên ngành phát hiện xe ô tô tải 71C 03754 do tài xế Phạm Tấn Thới.
Sinh năm 1992, trú tại xã Đa Phước, huyện An Phú điều khiển, có vận chuyển trên 45.800 sản phẩm là mỹ phẩm.
Linh kiện điện tử, quần áo may sẵn có xuất xứ Thái Lan, Trung Quốc và không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Thới không xuất trình được hóa đơn để chứng minh được nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Tổ công tác đã bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên lập biên bản tạm giữ tăng vật, phương tiện để xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Đã thành quy luật, thời điểm cuối năm lợi dụng nhu cầu nguyên liệu sản xuất và hàng hóa tiêu dùng của người dân và doanh nghiệp tăng mạnh.
Nên hoạt động buôn lậu, hàng giả diễn biến phức tạp.
Dù đã có nhiều giải pháp để ngăn chặn, nhưng với những thủ đoạn tinh vi, dân buôn lậu, sản xuất hàng giả đã khiến cho các lực lượng chức năng phải gồng mình đối phó.
Mới đây, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã phối hợp với công an thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh do ông Trịnh Minh Hưng làm đại diện.
Qua kiểm tra, phát hiện tại cơ sở có 236 thùng cát tông chứa trên 4.600 chai nước rửa chén làm giả, làm nhái nhãn hiệu nổi tiếng.
Trong một vụ việc khác, ngày 16 tháng 11 năm 2021, Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã phối hợp với Công an thành phố Đông Hà.
Tỉnh Quảng Trị, bắt giữ bốn đối tượng.
Thu giữ 61 bao tải pháo với tổng trọng lượng khoảng 900 kg.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Tôi tình cờ đi xe.
trong một vụ việc khác ngày mười sáu tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một công an huyện nghi lộc tỉnh nghệ an đã phối hợp với công an thành phố đông hà

trong một vụ việc khác ngày mười sáu tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một công an huyện nghi lộc tỉnh nghệ an đã phối hợp với công an thành phố đông hà tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc
trong một vụ việc khác ngày mười sáu tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một công an huyện nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc
trong một vụ việc khác ngày mười sáu tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một công an huyện nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh nghi lộc tỉnh
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền về chính sách thuế, về quản lý hải quan.
Rồi kể cả trong cái công tác chống buôn lậu, vận động quần chúng nhân dân cùng với lực lượng hải quan.
Tham gia đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Nâng cao hiệu quả công tác phối hợp các lực lượng liên ngành trong chống buôn lậu và gian lận thương mại.
Và tăng cường cái phối hợp trao đổi thông tin với hải quan các nước.
Để công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại được hiệu quả, từ thời điểm hiện nay đến Tết Nguyên đán.
Công tác phối hợp giữa các lực lượng chống buôn lậu, gian lận thương mại như công an, quản lý thị trường, hải quan.
Phải thường xuyên, liên tục và chặt chẽ hơn nữa với quyết tâm cao nhất.
Ngoài ra, công tác phối hợp với lực lượng tại các địa phương biên giới, địa bàn trọng điểm.
Cũng cần tăng cường kiểm tra, ngăn chặn không để hàng hóa nhập lậu vào thị trường.
Trong đó tập trung vào những mặt hàng trọng tâm, địa bàn trọng điểm.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với các lực lượng có liên quan.
Vừa công bố quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với cơ sở giết mổ lợn do bà Nguyễn Thị Hai.
Chú xã Tân Thành Bình, huyện Mỏ Cây Bắc làm chủ.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 11, lực lượng chức năng bắt quả tang cơ sở giết mổ lợn của bà Hai.
Đang mổ lợn chết.
Tại cơ sở có 27 con lợn chết.
Trong đó có 16 con đang trong quá trình phân hủy bị vứt ra môi trường.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được giấy phép cho giết mổ động vật.
Tổng số tiền xử phạt chủ cơ sở là 19,5 triệu đồng, buộc tiêu hủy động vật, sản phẩm động vật vi phạm.
Ngoài ra, lực lượng chức năng đã vận động bà Hai tự nguyện tiêu hủy 24 con heo.
Có dấu hiệu mắc bệnh đang lưu giữ tại cơ sở.
Đường bộ, 6 ngành nghề kinh doanh thuộc lĩnh vực hàng không, 5 ngành nghề kinh doanh thuộc lĩnh vực.
Hàng hải, một ngành nghề kinh doanh thuộc lĩnh vực đường sắt, ba ngành nghề kinh doanh thuộc lĩnh vực.
Đăng kiểm và hai ngành nghề kinh doanh thuộc lĩnh vực đường thủy nội địa.
Hôm nay ngày 26 tháng 11, Chính phủ đã ký ban hành Nghị định 103 quy định về mức thu lệ phí trước bạ.
Đối với ô tô rơ móc hoặc là sơ mi rơ móc được kéo bởi ô tô và các loại xe tương tự xe ô tô sản xuất.
Và lắp ráp trong nước nhằm tiếp tục tháo gỡ khó khăn và vướng mắc của doanh nghiệp sản xuất và lắp ráp ô tô.
Trong nước trước bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến ngày 31 tháng 5 năm 2022, mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô.
Rơ móc hoặc sơ mi rơ móc được kéo bởi ô tô và các loại xe tương tự xe ô tô sản xuất.
Lắp ráp trong nước bằng 50% mức thu quy định hiện hành.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2022, mức thu lệ phí trước bạ trở về mức cũ.
Đây là lần thứ hai trong 2 năm qua, lệ phí trước bạ với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước được giảm 50%.
Đây được xem là một trong các giải pháp kích cầu thị trường ô tô trong bối cảnh chịu tác động tiêu cực từ dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, ngày hôm nay chính là ngày Black Friday.
Hay còn gọi là ngày thứ sáu đen tối.
Đây là thời điểm để người tiêu dùng có thể mua sắm các mặt hàng với mức giá ưu đãi.
Và trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Cả khách hàng và các doanh nghiệp đã chuẩn bị cũng như tận hưởng ngày hội mua sắm này như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Để sẵn sàng phục vụ nhu cầu mua sắm của khách hàng.
Trong ngày Black Friday, cửa hàng điện tử này đã tung ra nhiều chương trình khuyến mãi hấp dẫn.
Đặc biệt là các chương trình phục vụ cho khách hàng mua sắm qua hình thức trực tuyến. Ở FPT Shop ấy, thì bên mình sắp sửa tới chương trình Black Friday ấy, thì bên mình.

Có thể là hỗ trợ khách hàng từ xa qua telephone. Còn tại cửa hàng thời trang này, mọi thứ cũng đã sẵn sàng để phục vụ khách hàng trong dịp lễ mua sắm lớn nhất trong năm. Để kích cầu cho online mua sắm thì bên 360 cũng sẽ có chương trình khá là hấp dẫn vào ngày Black Friday dành cho những.
Có hình thức online. Về chính sách đổi trả thì VN360 sẽ có chính sách đổi trả cho khách hàng trong vòng 7 ngày, cả online và offline. Với chế độ, chính sách bảo hành đổi trả linh hoạt đi kèm với khuyến mãi hấp dẫn.
Vừa đảm bảo được công tác phòng chống dịch bệnh, vì vậy mà nhiều khách hàng đã lựa chọn hình thức mua sắm trực tuyến. Khi mà mình ở nhà và mình có thể là gọi đồ ăn trực tiếp đến nơi thì như vậy thì mình sẽ giảm nguy cơ là việc mà ra ngoài và tiếp xúc với.

Nhận định được xu hướng mua sắm của người tiêu dùng.
Trong thời gian này, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Các doanh nghiệp thương mại điện tử đã chủ động lên phương án, kế hoạch.
Để đáp ứng tốt nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng.
Để đảm bảo là trong cái ngày Black Friday, người mua hàng có được cái trải nghiệm.
Cái việc chuẩn bị thì nó bao gồm rất nhiều các cái đầu mục.
Đầu tiên là Sendo phải làm việc với rất nhiều các nhà bán hàng.
Để đảm bảo là cái lượng hàng hóa nhiều cộng với cái mức chiết khấu.
Tốt nhất cho người mua hàng.
Sendo cũng làm việc với các công ty vận chuyển để đảm bảo ngày đó là.
Là người mua hàng được hưởng cái ưu đãi về miễn phí vận chuyển.
Black Friday chính thức bắt đầu từ ngày hôm nay và kéo dài đến hết 2 ngày cuối tuần.
Người tiêu dùng có thể tận dụng ngày này để mua sắm cho mình những món đồ yêu thích.
Với mức giá hấp dẫn.
Tuy nhiên, người tiêu dùng cần lựa chọn những địa chỉ uy tín khi đặt mua trực tuyến.
Tìm hiểu và so sánh giá cả.
trước và sau giảm giá
người tiêu dùng có thể tận dụng những địa chỉ uy tín khi đặt mua trực tuyến
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.